Hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Tín Trust Bank, tiền thân của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xây dựng Việt Nam.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm gồm 27 bị cáo nguyên là lãnh đạo cán bộ Ngân hàng Đại Tín.
Riêng bị cáo Hứa Thị Phấn, nguyên cố vấn cao cấp Ngân hàng Đại Tín.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Phú Mỹ.
Là người có vai trò chủ chốt trong vụ án này, lại vắng mặt tại phiên tòa.
Theo cáo trạng, Hứa Thị Phấn đã thông qua các bị cáo khác chỉ đạo thực hiện các hành vi trái pháp luật.
Trong việc thẩm định giá, nâng khống giá trị tài sản, lập và hạch toán chứng từ thu chi không sử dụng tiền mặt.
Thực hiện giao dịch hạch toán khống trên hệ thống SmartBank, sau đó lấy chữ ký khách hàng để hoàn thiện thủ tục.
Các hành vi của Hứa Thị Phấn và đồng phạm đã lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng.
Gây thiệt hại cho ngân hàng Đại Tín hơn 6.300 tỷ đồng.
Dự kiến phiên sơ thẩm kéo dài đến hết tháng 5 năm 2000.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa chỉ đạo Sở Xây dựng thành phố buộc chủ đầu tư công trình khách sạn Eden.
Đường Võ Nguyên Giáp, phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn phải tháo dỡ phần xây dựng sai giấy phép là 129 phòng.
Công trình khách sạn Eden được cấp phép xây dựng với quy mô một hầm, 22 tầng nổi với 96 phòng ngủ.
Tuy nhiên trong quá trình thi công, chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Thùy đã tự ý nâng số phòng ngủ.
Từ 96 lên 225 phòng, vượt 129 phòng.
Thanh tra Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng đã xử phạt chủ đầu tư 50 triệu đồng và nhà thầu thi công 40 triệu đồng.
Thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu chủ đầu tư có 60 ngày để tự tháo rỡ những hạng mục không đúng như trong giấy phép.
Sau thời gian này, cơ quan chức năng sẽ thực hiện cưỡng chế.
Thời gian qua, tại Đà Nẵng liên tiếp xảy ra nhiều trường hợp xây dựng trái phép như tổ hợp khách sạn Mường Thanh.
Khu du lịch biển Tiên Sa, căn hộ cao cấp Sơn Trà, dự án tổ hợp khách sạn và căn hộ Central Coast.
Nhiều cán bộ lãnh đạo vì buông lỏng vai trò tham mưu, quản lý nhà nước về trật tự xây dựng đô thị đã bị kỷ luật.
Theo bản đồ ô nhiễm bom mìn tại Việt Nam vừa được công bố.
Tỉnh Yên Bái có 125 trên 180 xã, phường, thị trấn bị nhiễm bom mìn sau chiến tranh.
Theo đó, tỉnh Yên Bái có tổng diện tích gần 49.000 hectare, chiếm.
Khoảng 7% diện tích bị ô nhiễm bom mìn sau chiến tranh.
Để bảo đảm an toàn cho người dân, Ban chỉ đạo quốc gia khắc phục hậu quả bom mìn.
Và chất độc hóa học sau chiến tranh của tỉnh đề nghị.
Đối với các công trình lớn trước khi thi công cần phải do bom mìn và vật liệu nổ.
Ngoài ra, nếu người dân phát hiện thấy bom mìn phải giữ nguyên hiện trường.
Báo ngay cho cấp ủy chính quyền cơ sở để kịp thời xử lý.
Lực lượng biên phòng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với công an huyện Hương Khê vừa bắt quả tang một đối tượng.
Có hành vi tàng trữ vận chuyển gần 100 kg pháo nổ trái phép.
Theo đó, vào ngày 6 tháng 5 năm 2018, tại khu vực cầu La Khê, thuộc địa bàn xã Hương Trạch, huyện Hương Khê.
Bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với công an huyện Hương Khê bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Tý.
Sinh năm 1969, quê quán thôn Tân Đức Ba, xã Hương Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Khi đối tượng đang chuẩn bị vác hàng giao bán.
Tăng vật thu giữ được gồm 69 hộp pháo nổ.
Có trọng lượng 96 kg, được đựng trong hai thùng các tông màu vàng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Văn Tý khai nhận đã vận chuyển thuê số pháo trên cho một người lạ.
Tại huyện Tuyên Hóa, tỉnh Tuyên Quang với tiền công 30 đồng một hộp.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Từ hơn một năm trở lại đây, nhóm người tự xưng là Hội Thánh Đức Chúa Trời liên tục có những hoạt động.
Dụ dỗ lôi kéo và thường xuyên quy tụ người dân truyền đạo trái pháp luật.
Để kịp thời ngăn chặn việc truyền đạo trái phép trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Mới đây, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã kịp thời phát hiện, bắt quả tang và lập biên bản xử lý.
Nhiều đối tượng đang tụ tập dụ dỗ người dân để thực hiện hành vi truyền đạo của mình.
Mặc dù là những cán bộ nghỉ hưu, tuy nhiên sau khi bị các đối tượng khác xúi giục, lôi kéo.
Tham gia nhập hội Thánh Đức Chúa Trời, ông Hà Văn Thí và bà Đặng Thị Thành ở tiểu khu 5.
Thị trấn Quán Hào, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã dùng chính ngôi nhà của mình thành điểm.
Sinh hoạt và truyền đạo trái pháp luật. Sự mê muội, mù quáng của ông Thí bà Thành thể hiện rõ bằng.
Việc cho rằng Đức Chúa Trời là đấng tối cao sinh ra vạn vật, nên những người tham gia hội thánh không.
Cần phải thờ cúng ông bà tổ tiên và những cách thức sinh hoạt khác biệt so với xã hội.
Những đối tượng của tổ chức Hội Thánh Đức Chúa Trời nhắm đến là những người có hoàn cảnh đặc biệt.
Khó khăn, người già, học sinh, sinh viên, những người gặp chuyện buồn gia đình.
Thậm chí có cả giáo viên và người về hưu. Khi tham gia vào Hội Thánh Đức Chúa Trời sẽ trở thành.
Một con người khác với những biểu hiện như bỏ bê gia đình, công việc và có những hoạt động mê tín dị đoan.
Trái với thuần phong mỹ tục của dân tộc, khiến người dân hoang mang lo lắng.
Để kịp thời ngăn chặn những hoạt động của tổ chức Hội Thánh Đức Chúa Trời, thời gian qua.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã kịp thời đấu tranh, phát hiện và ngăn chặn nhiều vụ việc.
Và tuyên truyền cho người dân hiểu tác hại.

Có liên quan buộc đối tượng là phải cam kết chấm dứt các cái hành vi vi phạm, ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính. Trong cái thời gian tới thì cơ quan chức năng sẽ tiếp tục tập trung kiên quyết đấu tranh ngăn chặn cái hoạt động của cái Hội Thánh Đức Chúa Trời, xử lý nghiêm minh đối với các cái đối tượng có hoạt động vi phạm theo các cái quy định của pháp luật có liên quan, thậm chí là có thể xem xét để xử lý hình sự đối với các cái đối tượng, số đối tượng cầm đầu cực đoan nếu có đủ yếu tố cấu thành tội phạm. Với những hoạt động trái pháp luật của Hội Thánh Đức Chúa Trời nhưng lại có hiệu ứng lan rộng, gây phức tạp về trật tự an toàn xã hội, làm xáo trộn đời sống tín ngưỡng tôn giáo của nhân dân. Do vậy, mỗi người cần đề cao cảnh giác, không để kẻ xấu dụ dỗ, mua chuộc.
Làm ảnh hưởng đến cuộc sống của bản thân, gia đình và xã hội.
Thưa quý vị, những năm gần đây hiện tượng Enino đã gây thiệt hại nặng nề đến sản xuất và đời sống dân sinh.
Tại các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên đòi hỏi phải có những giải pháp phù hợp.
Để hạn chế hậu quả của hiện tượng thời tiết cực đoan này.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, vụ đông xuân 2017-2018 ở Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Cơ bản thuận lợi, không bị thiếu nước do năm 2017 mưa nhiều.
Tuy nhiên, một số địa phương của tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận do người dân gieo trồng không đúng lịch thời vụ.
Chưa thực hiện chuyển đổi cơ cấu cây trồng theo khuyến cáo của ngành nông nghiệp.
Nên dẫn đến việc điều tiết nước gặp khó khăn.
Riêng Ninh Thuận thì lượng mưa thì trung bình là khoảng 700 đến 800 ly, trong đó lượng bốc hơi khoảng 2.000 ly. Thì như thế là cái việc hạn là xảy ra có thể nói là thường xuyên.
Những cái vùng mà có công trình thủy lợi lớn thì ví dụ chúng tôi thống kê thì tất cả các hồ chứa nước hiện nay.
Thì cái dung tích của nó còn là 56%, cơ bản rất tốt rồi.
Nhưng mà cá biệt trong đó có 10 cái hồ chứa nhỏ, tức là cái dung tích là trên dưới 1 triệu mét khối, cạn hết nước rồi.
Thế nên mà trong 10 cái hồ cạn gần cạn hoặc gần cạn nước thì cái tỷ trọng của nó kể cả về dung tích.
Kể cả diện tích phục vụ thì tỷ trọng của nó là chiếm là có 6%.
Để bảo đảm đủ nước phục vụ nông nghiệp, các địa phương thuộc các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Cần tổ chức kiểm kê nguồn nước thường xuyên để cân đối bố trí kế hoạch sản xuất.
Cơ cấu cây trồng hợp lý, phù hợp với điều kiện khí hậu, thổ nhưỡng và nguồn nước.
Đồng thời cần theo dõi diễn biến thời tiết và dự báo diễn biến nguồn nước, hạn hán.
Do các cơ quan thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cung cấp.
Để kịp thời điều chỉnh kế hoạch phân phối nước, thực hiện các biện pháp tiết kiệm nước.
Chuyển sang các thông tin quốc tế, Nhật Bản và Trung Quốc nỗ lực cải thiện quan hệ song phương.
Mỹ cảnh báo nguy cơ núi lửa phun trở lại ở Hawaii.
Tối nay ngày 8 tháng 5, Thủ tướng Trung Quốc.
Lý Khắc Cường đã tới Nhật Bản, bắt đầu chuyến thăm chính thức kéo dài 4 ngày.
Trong khuôn khổ chuyến thăm này, các nhà lãnh đạo Trung Quốc và Nhật Bản tích cực cải thiện quan hệ song phương.
Cũng như là đẩy mạnh hợp tác trong các vấn đề quốc tế mà hai bên cùng quan tâm.
Theo kế hoạch, trong ngày 9 tháng 5, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường sẽ tham dự hội nghị cấp cao.
Ba bên Trung Nhật Hàn với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Ngoài ra, ông Lý Khắc Cường cũng sẽ có cuộc hội đàm song phương với Thủ tướng nước chủ nhà.
Trong các cuộc gặp này, các nhà lãnh đạo dự kiến sẽ thảo luận về tiến trình hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Cũng như vấn đề thương mại.
Đề cập đến chuyến thăm của Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường tới Nhật Bản.
Ngoại trưởng Nhật Bản Taro Kono nhận định quan hệ Nhật Trung đang dần được cải thiện.
Và hy vọng mối quan hệ này sẽ tiếp tục phát triển khi hai bên bắt đầu tiến hành các cuộc gặp cấp cao trong thời gian tới.
Trước đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết trong cuộc gặp song phương giữa Thủ tướng Lý Khắc Cường.
Và Thủ tướng Shinzo Abe, hai bên dự kiến sẽ ký kết thỏa thuận để đẩy nhanh công tác chuẩn bị.
Nhằm khởi động cơ chế liên lạc trên không và trên biển để tránh các sự cố bất ngờ.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc nhấn mạnh cả Bắc Kinh và Tokyo đều có chung mục tiêu giải quyết các vấn đề trên biển Hoa Đông.
Theo đó, việc thiết lập cơ chế này sẽ giúp cả hai bên tăng cường sự tin cậy lẫn nhau.
Giải quyết bất đồng, duy trì hòa bình và ổn định trong khu vực biển Hoa Đông.
Trong khi đó, cũng tại Trung Quốc, ông Tôn Chính Tài, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Trung Quốc khóa 18.
Nguyên bí thư Thành ủy thành phố Trùng Khánh, vừa bị tòa án ở Thiên Tân tuyên án tù chung thân.
Theo phán quyết của tòa án, ông Tôn Chính Tài bị kết tội nhận hối lộ hơn 170 triệu nhân dân tệ.
Tương đương 27 triệu đô la Mỹ, đồng thời bị tước quyền lợi chính trị vĩnh viễn.
Và toàn bộ tài sản của ông đều bị sung công.
Cáo trạng trong các phiên xét xử nêu rõ, ông Tôn Chính Tài đã lợi dụng chức vụ để trục lợi cho những người khác.
Cũng như nhận những khoản tiền và tài sản lớn trong khi đang giữ các chức vụ bí thư khu ủy Thuận Nghĩa, Bắc Kinh.
Ủy viên Ban Thường vụ và Bí thư Thành ủy Bắc Kinh, Bộ trưởng Nông nghiệp, Bí thư Tỉnh ủy Cát Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc và Bí thư Thành ủy Trùng Khánh.
Từ tháng 7 năm 2017, Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc đã mở cuộc điều tra ông Tôn Chính Tài.
Vì có dấu hiệu vi phạm kỷ luật nghiêm trọng.
Ông này đã bị miễn nhiệm chức bí thư thành ủy Trùng Khánh và khai trừ khỏi Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Trước thời điểm Tổng thống Mỹ Donald Trump dự kiến đưa ra quyết định về việc liệu có rút khỏi thỏa thuận hạt nhân.
Giữa nhóm P5+1 và Iran hay là không, thì các nước Anh, Pháp và Đức vẫn khẳng định sự ủng hộ đối với thỏa thuận lịch sử này.
Ngày hôm nay, Bộ trưởng Quốc phòng Pháp nhấn mạnh thỏa thuận hạt nhân Iran là nguồn gốc hòa bình trong một khu vực bất ổn.
Bộ trưởng Quốc phòng Pháp bà Florence Parly cho biết, mặc dù thỏa thuận hạt nhân không hoàn hảo.
Song đã thành công trong việc tạm thời ngưng chương trình hạt nhân của Iran và khẳng định Tehran tôn trọng thỏa thuận.
Người đứng đầu ngành quốc phòng Pháp nhấn mạnh thỏa thuận này là nhân tố góp phần kiến tạo hòa bình và ổn định.
Trong một khu vực vốn vô cùng bất ổn.
Cùng ngày, phát biểu tại thủ đô Tehran, Tổng thống Iran Hassan Rouhani cảnh báo nước này có thể đối mặt với một số vấn đề.
Theo ông Rouhani, Tehran có thể vấp phải một số vấn đề trong 2 hoặc 3 tháng, song khẳng định nước này sẽ vượt qua được.
Ông Rouhani cũng nhấn mạnh Iran mong muốn duy trì hợp tác và can dự tích cực với thế giới.
35 ngôi nhà và nhiều công trình đã bị phá hủy sau khi núi lửa Kilauea trên đảo lớn của bang Hawaii thuộc Mỹ liên tục phun trào trong những ngày qua.
Cơ quan phòng vệ dân sự Hawaii đã yêu cầu các cư dân vừa được phép ghé qua nhà để thăm nom tài sản và vật nuôi phải chuẩn bị đi sơ tán ngay lập tức do đã xuất hiện thêm 10 kẽ nứt mới.
Trước đó, rất nhiều người trong số 1.700 cư dân nhận lệnh sơ tán khỏi khu dân cư ở phần phía đông đảo lớn, cách núi lửa 19 km, đã được phép trở về nhà trong ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 5, thời điểm núi lửa Kilauea tạm ngừng hoạt động.
Trong khi đó, dân cư tại khu vực khác vẫn bị cấm quay trở về nhà do cảnh.
Báo khí độc chết người sulfur dioxide phát ra từ các đợt phun trào núi lửa.
Núi lửa Kilauea phun trào dung nham từ ngày 4 tháng 5 sau hàng loạt trận động đất làm rung chuyển Hawaii trong hơn một tuần qua.
Thống đốc David Eager đã điều động lực lượng vệ binh quốc gia tại bang này để hỗ trợ khẩn cấp.
Một trung tâm cộng đồng địa phương đã trở thành nơi cư trú tạm thời cho những người dân bị ảnh hưởng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân.